Công lao đóng góp to lớn của các thế hệ thầy cô giáo của nhà trường đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo của đất nước, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước còn nhiều thách thức, các trường trong thời gian tới phải xây dựng và thực hiện chiến lược phát triển giáo dục, tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục trong công an nhân dân theo chủ trương trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, chú trọng phát triển đội ngũ cán bộ quản lý giáo dục có trình độ cao, hoàn thiện chương trình đào tạo và đáp ứng yêu cầu về hệ thống cơ sở vật chất hạ tầng kỹ thuật khang trang nhằm nâng cao chất lượng và mở rộng quy mô.